Đi xe máy không đeo khẩu trang, không đội mũ bảo hiểm, khi được lực lượng trực chốt kiểm soát COVID-19 nhắc nhở.
Thì Trần Văn Thịnh sinh năm 1975, trú tại 101 Phan Huy Chú, phường Yết Kiêu, quận Hòa Đông, thành phố Hà Nội.
Lại có hành vi lăng mạ, xúc phạm và hành hung một cán bộ công an phường gây thương tích.
Cụ thể là hồi 15 h chiều ngày hôm qua 25 tháng 8, tại điểm chốt chặn ở khu vực phong tỏa do có ca nhiễm bệnh.
Là F trên địa bàn phố Nguyễn Thái Học, phường Quang Trung, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, Đại úy Lê Nam Cường, cán bộ công an phường Quang Trung cùng với tổ công tác.
Đã phát hiện một nam thanh niên không đeo khẩu trang đi xe máy với tốc độ cao nhằm thông chốt.
Khi được nhắc nhở về việc vi phạm quy định về phòng chống dịch bệnh, đi vào khu vực phong tỏa và không đeo khẩu trang tại nơi công cộng.
Đối tượng đã lớn tiếng chửi bới, xúc phạm tổ công tác, túm cổ áo, xô đẩy, giật khẩu trang và dùng chân đạp vào người đại úy Lê Nam Cường gây thương tích.
Trước hành vi manh động của đối tượng, cán bộ chiến sĩ công an phường nhanh chóng được tăng cường phối hợp với tổ công tác khống chế đối tượng.
Thịnh là đối tượng đã có hai tiền án về tội giết người và cố ý gây thương tích.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hà Đông thụ lý.